Theo thông tin từ Tiểu ban điều trị Ban chỉ đạo quốc gia phòng chống dịch COVID-19.
Tính tới 18 h ngày hôm nay mùng 6 tháng 5, cả nước tiếp tục không ghi nhận thêm ca mắc COVID-19 mới.
Như vậy, trong 20 ngày qua, Việt Nam không có ca mắc mới do lây nhiễm trong cộng đồng.
Trong 271 ca mắc, số ca điều trị khỏi là 232 ca, chiếm 86%.
Số ca dương tính với SARS cov hai là 17 ca, chiếm 6.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần một với SARS-CoV-2 là 16 ca, chiếm 6%.
Số ca có kết quả xét nghiệm âm tính lần hai trở lên với SARS cov hai là 6 ca, chiếm 2%.
Tổng số người tiếp xúc gần và nhập cảnh từ vùng dịch đang được theo dõi sức khỏe là 34.097.
Trong đó cách ly tập trung tại bệnh viện là 245 người.
Cách ly tập trung tại cơ sở khác 10.200.
193 người, 30%.
Cách ly tại nhà hay nơi lưu trú là 23.559 người, 69%.